Đức Minh là xã có địa bàn rộng với 16 thôn, bon và trên 98% đồng bào theo các tôn giáo.
Những năm qua, xã đã đạt được những kết quả quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xã đã xây dựng được 5 mô hình, trong đó có 3 mô hình được nhân rộng trên toàn xã.
Nổi bật có mô hình bảo vệ cà phê được thành lập từ năm 2011 đến nay.
Hoạt động rất hiệu quả, có sức lan tỏa trong quần chúng nhân dân.
Được các cấp các ngành ghi nhận đánh giá cao.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao nhiều kỷ niệm chương, bằng khen, giấy khen các cấp.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trao số tiền 75 triệu đồng hỗ trợ xây nhà đại đoàn kết cho một hộ nghèo và khó khăn về nhà ở trên địa bàn xã.
Và tặng quà cho các hộ gia đình chính sách, người có công với cách mạng và gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trước đó vào ngày 5 và 6 tháng 7, Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với các đơn vị và cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức trao tặng hơn 200 phần quà với tổng số tiền trên 200 triệu đồng, khám bệnh.
Cấp miễn phí hơn 600 đơn vị thuốc cho người dân và học sinh trên địa bàn, triển khai trồng 100 cây sao.
Thăm, tặng quà cho các cơ sở tôn giáo trên địa bàn, tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho người dân.
Nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân, 76 năm ngày thương binh liệt sĩ.
Đoàn công tác Bộ Công an, Ubnd tỉnh Quảng Nam và Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức dâng hoa dâng hương các anh hùng liệt sĩ tại khu di tích an ninh khu 5 và tặng quà các gia đình chính sách.
Tại khu di tích an ninh khu 5, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đoàn công tác đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại nhà tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ an ninh khu 5.
Dịp này, đoàn công tác đã tặng 20 suất quà cho các đồng chí nguyên là cán bộ an ninh khu 5.
Và cán bộ chiến sĩ công an xã thuộc công an tỉnh Quảng Nam có hoàn cảnh khó khăn.
Tổng mỗi suất quà trị giá 9 triệu đồng.
Ngoài ra, đoàn cũng đã tặng 30 triệu đồng cho trường trung học cơ sở 19 tháng 8, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My.
Trước đó, đoàn công tác cũng đã dâng hoa viếng hương tại nhà tưởng niệm Huỳnh Thúc Kháng.
Tại xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước và dâng hoa viếng hương canh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Bắc Trà My.
Thưa quý vị, tọa lạc tại số 40 40A Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, với cơ sở vật chất đồng bộ, hiện đại, tiêu chuẩn quốc tế.
Hệ thống dịch vụ đa dạng, nhà hát Hồ Gươm được kỳ vọng sẽ trở thành điểm đến được mong chờ của các nghệ sĩ.
Các đơn vị tổ chức những chương trình nghệ thuật chất lượng cao trong nước và quốc tế.
Vào sáng ngày mai, nhà hát Hồ Gươm sẽ chính thức khánh thành và đi vào hoạt động.
Cùng với lễ khánh thành, một chương trình nghệ thuật đặc biệt được tổ chức tại đây với sự tham gia biểu diễn của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng ở trong và ngoài nước.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về buổi tổng duyệt chương trình nghệ thuật cho sự kiện này.
Những nghệ sĩ biểu diễn đầu tiên tại nhà hát Hồ Gươm đến từ dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời.
Một số nghệ sĩ đến từ nhà hát Opera Hoàng gia Versailles của Pháp, giọng opera nổi tiếng Phạm Khánh Ngọc và một số nghệ sĩ của nhà hát ca mối nhạc Việt Nam.
Để phục vụ cho chương trình, các nghệ sĩ đã tích cực tập luyện, hoàn thiện các tiết mục trước khi chính thức ra mắt khán giả. It's really an exciting time for the performing arts.
Đây là thời điểm thực sự có ý nghĩa đối với nghệ thuật biểu diễn của Hà Nội và Việt Nam.
Nhà hát Hồ Gươm có tiềm năng trở thành địa điểm tổ chức hòa nhạc với âm hưởng tuyệt vời nhất của cả nước, nơi có thể trình diễn mọi thể loại từ rock đến dàn nhạc giao hưởng.
Và dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời chúng tôi rất vinh dự được tham gia biểu diễn tại đây.
Ngoài ra, việc khánh thành một nhà hát mới là sự kiện đặc biệt ở bất cứ nơi nào trên thế giới, ở châu Á và nhất là ở Việt Nam.
Vì thế, đây thực sự là một kỳ tích đáng chú ý, có thể thay đổi quá trình phát triển của nghệ thuật biểu diễn tại Việt Nam.
Nhà hát Hồ Gươm được Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội quyết định xây dựng tại số 40 40A Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhà hát Hồ Gươm là nơi mang lại không gian văn hóa nghệ thuật hiện đại.
Xen lẫn truyền thống, vừa trẻ trung vừa lịch lãm để trở thành điểm hẹn của các nghệ sĩ, đoàn nghệ thuật hàng đầu.
Thu hút sự quan tâm của các tầng lớp nhân dân cũng như các đoàn khách quốc tế.
Nơi đây sẽ là nơi tổ chức các sự kiện chính trị của Đảng, của Nhà nước, của Bộ Công an, của thành phố Hà Nội.
Và các chương trình nghệ thuật đặc biệt sẽ được diễn ra ở đây.
Tại sao tôi phải dùng đặc biệt?
Tức là những chương trình nghệ thuật mà nó đòi hỏi.
Cơ sở vật chất phục vụ rất lớn, rất là cao.
Thế thì ví dụ như các cái đoàn quốc tế về đây chẳng hạn.
Thế thì họ cần những cái nơi để họ sáng tạo nghệ thuật thì chúng tôi đáp ứng đầy đủ.
Cũng như là các nghệ sĩ ở trong nước đến đây để chúng ta sáng tạo nghệ thuật.
Tại các nhà hát Hồ Gươm thì chúng tôi sẽ cung cấp đầy đủ.
Không bao giờ tôi có tưởng tượng đây là một cái nhà hát huy hoàng và đẹp đẽ như thế này.
Và thật sự là xúc động. Tôi đã làm.
Tôi đã từng biểu diễn và làm việc ở rất nhiều các nhà hát.
Không chỉ riêng tôi mà rất nhiều các nghệ sĩ biểu diễn đã chờ đợi cái sự ra mắt của nhà hát Hồ Gươm.
Tại chương trình nghệ thuật biểu diễn tại lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm.
Các nghệ sĩ của Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân sẽ biểu diễn các ca khúc.
Tổ quốc yêu thương, Hành khúc Công an Nhân dân cùng dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời.
Đặc biệt trong chương trình còn có sự tham gia của các nghệ sĩ hàng đầu.
Của nhà hát Opera Hoàng gia Versailles của Pháp.
Với một số tác phẩm trích đoạn tác phẩm âm nhạc kinh điển của thế giới.
Trong đó có sự hiện diện của một nữ nghệ sĩ biểu diễn đàn hạc cầm hàng đầu của Pháp. Thưa quý vị, lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm sẽ diễn ra vào 9 giờ sáng ngày mai và được truyền hình trực tiếp trên kênh INTV. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem. Chuyển sang những thông tin khác, theo Nghị định 59 của Chính phủ quy định về định danh và xác thực điện tử, hiện cán bộ, người
Tổ chức thực hiện việc sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Trong các hoạt động giao dịch điện tử thì có giá trị tương đương.
Với việc xuất trình giấy tờ tài liệu để chứng minh thông tin.
Vậy cụ thể, việc ứng dụng sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Sẽ mang lại những tiện ích như thế nào?
Đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Biên tập viên Linh Chi sẽ thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID.
Cùng với tài khoản định danh điện tử, giờ đây đã trở nên quen thuộc với mỗi người dân.
Thay vì ra đường phải mang theo nhiều loại giấy tờ.
Thì hiện nay chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh có ứng dụng VNeID.
Mọi việc đã trở nên dễ dàng hơn.
Khi trên chính ứng dụng này đã có tài khoản định danh điện tử.
Và được tích hợp một số loại giấy tờ như bảo hiểm y tế.
Đăng ký xe, giấy phép lái xe, các hoạt động giao dịch.
Giải quyết thủ tục hành chính hiện nay.
Công dân chỉ cần sử dụng thông tin, giấy tờ ngay trên ứng dụng VNeID.
Mà không cần phải xuất trình bản cứng.
Việc chấp nhận xác thực thông tin của công dân như vậy.
Đã cho thấy những lợi ích cụ thể khi người dân có tài khoản định danh điện tử.
Không may bị mất hết các giấy tờ tùy thân.
Hôm nay, ông Hưng đã đến trình báo tại công an phường Vĩnh Tuy.
Xong cũng rất may vì ông vừa đi tích hợp tất cả giấy tờ.
Lên tài khoản định danh điện tử của mình.
Vì vậy, ông có thể sử dụng VNeID thay cho các giấy tờ tùy thân.
Trong các giao dịch, trong thời gian chờ đợi tìm lại giấy tờ.
Trước đây thì là nó chưa có cái căn cước công dân với cả cái VNID này này.
Thì là khi mỗi một khi mà người ta có một cái trục trặc gì đấy về giấy tờ ấy.
Thì là nó rất là vất vả.
Tôi là người đang bị mất, thế mà tôi đã cài đặt ở trong này rồi.
Thì tất cả mọi cái thông tin là cần ấy, nó đã có sẵn ở trong này rồi.
Thời gian gần đây.
Trong quá trình kiểm tra cư trú tại các khu nhà trọ.
Lực lượng cảnh sát khu vực công an phường Vĩnh Tuy.
Cũng đã thực hiện việc kiểm tra giấy tờ tùy thân bằng ứng dụng VNeID.
Hiện nay trong các hoạt động giao dịch, công tác quản lý nhà nước.
Khi có yêu cầu công dân xuất trình thẻ căn cước công dân cũng như các giấy tờ khác.
Nhiều đơn vị đã chấp nhận việc sử dụng tài khoản định danh mức độ 2.
Thay thế cho việc xuất trình.
Các giấy tờ khác. Việc này được đông đảo người dân ủng hộ và hưởng ứng.
Bây giờ hiện tại đi ra ngoài, ví dụ tôi đi ra ngân hàng.
Chẳng hạn tôi làm chuyển khoản hay các thứ.
Tôi chỉ cần đem điện thoại và mã định danh là có đầy đủ.
Hoặc tôi đi khám sức khỏe.
Tôi cũng chỉ có mang mỗi đấy, tôi không phải mang nhiều.
Chúng tôi là cũng hướng dẫn tuyên truyền người dân là.
Các cái giấy tờ được tích hợp trên cái tài khoản định danh điện tử mức 2.
Là sau này sẽ có thể sẽ đạt được thay thế cho các giấy tờ giấy.
Để người dân nắm được và hiểu được cái lợi ích của cái việc này.
Qua đó đã đẩy mạnh được cái phong trào cũng như là.
Người dân đi làm cái tài khoản định danh điện tử.
VNeID là ứng dụng giúp định danh công dân trên môi trường kỹ thuật số.
Công dân có thể sử dụng VNeID thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Như là thông báo lưu trú, đăng ký thường trú, khai báo tạm trú tạm vắng và tố giác tội phạm.
Vì vậy mà thời gian qua, bằng nhiều cách làm hay.
Sáng tạo, lực lượng công an đã tích cực tuyên truyền về những lợi ích.
Cũng như tính ứng dụng của tài khoản định danh điện tử đến với công dân.
Đây là những việc làm quen thuộc của các cán bộ cảnh sát khu vực.
Phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Những thông tin về lợi ích, cách sử dụng ứng dụng VNeID liên tục được đăng tải.
Với những lời vận động người dân đến tích hợp tài khoản định danh điện tử.
Thông qua các nhóm Zalo tổ dân phố, fanpage Tôi yêu phường Ngọc Khánh.
Trên các kênh thông tin như Zalo, Facebook thì chúng tôi nhận thấy là.
Thứ nhất là hiệu quả của tuyên truyền rất sâu rộng.
Không chỉ người ở địa bàn mà có thể người ở các địa bàn khác tham gia các nhóm.
Và đặc biệt là những người K2D được người dân cũ họ hàng ta át vào trong nhóm.
Thì cũng tham gia rất đông đảo.
Và thứ hai nữa là qua các cái kênh đó thì người dân có thể thắc mắc.
Và mỗi cán bộ chiến sĩ công an phường Ngọc Khánh chúng tôi thì có thể là.
Những quản trị viên, những tổng đài viên để trả lời cho người dân.
Những tin tức ngay lập tức được truyền đến cho tất cả người dân.
Việc tuyên truyền hiệu quả với nhiều hình thức đa dạng đã giúp tỷ lệ người dân.
Cài đặt ứng dụng VNEID tại tổ dân phố này đạt gần 100%.
Đảng viên đi đầu, cha mẹ bảo con cái, người này truyền tay người kia.
Các thành viên hội cao tuổi, phụ nữ hăng hái tham gia.
Mỗi công dân của tổ dân phố đều đã trở thành một tuyên truyền viên tích cực.
Công an đã rất tích cực xuống địa bàn.
Cùng với dân cư tuyên truyền, thứ nhất là phát tờ rơi, rồi dùng loa đài thông tin.
Và dùng các cái bảng tin ở khu dân cư để tuyên truyền.
Giai đoạn đầu thì ngồi tại trụ sở là làm mời gọi điện thoại.
Ra, những giai đoạn sau thì càng ngày càng khó khăn.
Thì lại phải cùng với cảnh sát khu vực đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Trong cái việc mà làm định danh điện tử.
Tất cả những thông tin đấy người dân đều tiếp.
và cảm nhận được
Và cảm thấy là đi làm rất là dễ dàng, không có cái gì khó khăn cả.
Là dân đều hưởng ứng và đi làm đầy đủ.
Đến nay, lực lượng công an phường Ngọc Khánh đã thu nhận được
800 trường hợp tài khoản định danh điện tử, đạt 91%.
Trong đó 16.200 trường hợp đã được phê duyệt kích hoạt tài khoản mức độ 2.
Tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp gặp khó khăn như nhóm công dân.
Có đăng ký hộ khẩu thường trú tại phường nhưng hiện có đăng ký tạm trú.
Dài hạn ở nơi khác, không rõ nơi ở mới.
Với những trường hợp đấy thì chỉ có thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Xác minh của bên công an và thậm chí là bây giờ là chờ thông qua.
Các cái lĩnh vực cư trú khác của người nơi ở mới chuyển về.
Đến nay, Bộ Công an đã cấp hơn 45 triệu tài khoản định danh điện tử.
Hiện lực lượng công an các xã phường thị trấn đều đang đẩy nhanh.
Tiến độ hướng dẫn cài đặt ứng dụng tài khoản định danh điện tử cho người dân. Muốn hướng tới và động viên và mong mọi người cũng sẽ.
tài khoản định danh điện tử cho người dân
VNeID. Vậy thì làm thế nào để kiểm tra ứng dụng VNeID cũng như các thông tin?
Giấy tờ được tích hợp trên ứng dụng này.
Công dân hãy đăng nhập vào ứng dụng VNeID bằng tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 2, chọn mục cá nhân ở góc dưới của bên phải màn hình.
Và bật chức năng xác minh ứng dụng qua QR code.
Công dân quay trở lại trang chủ để tạo mã QR code định danh điện tử.
Lưu ý rằng mã QR code này chỉ có hiệu lực trong vòng 1 phút.
Hết một phút, công dân phải thực hiện tạo lại mã QR code.
Cán bộ giải quyết thủ tục hành chính thực hiện đăng nhập vào ứng dụng VNeID.
Bằng tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 2.
Sau đó thực hiện quét mã QR code của công dân ở bước 1 để xác định.
Ứng dụng VNeID của công dân là thật hay giả?
Kết quả hiển thị trên màn hình ngay sau khi quét mã QR code.
Và cuối cùng, bước 4.
Sau khi chứng minh ứng dụng VNeID của mình là ứng dụng do Bộ Công an phát triển.
Công dân có thể sử dụng chức năng hiển thị thông tin giấy tờ tích hợp của mình.
Trong mục ví giấy tờ để xuất trình cho cán bộ giải quyết thủ tục hành chính.
Việc sử dụng tính năng xác minh thông tin.
trên mục ví giấy tờ
Ứng dụng VNeID cho phép người dân không cần phải mang theo nhiều loại giấy tờ.
Việc lưu trữ và sử dụng các giấy tờ cá nhân dưới dạng điện tử trên VNeID.
Cũng tạo tiện lợi cho công dân khi thực hiện các giao dịch hành chính và giao dịch điện tử.
Và đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy ở ngõ Thổ Quan, Đống Đa, Hà Nội.
Xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay làm 3 người tử vong.
Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã chỉ đạo công an thành phố tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội chỉ đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban nhân dân quận Đống Đa khẩn trương thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Tổ chức khắc phục hậu quả, ổn định tinh thần, đời sống nhân dân trong khu vực.
Vụ cháy xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay.
Sau gần 5 tiếng đồng hồ nỗ lực dập lửa tìm kiếm cứu nạn.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội mới dập tắt được đám cháy.
Một số cán bộ chiến sĩ bị bỏng thương tích đã được người dân xung quanh sơ cứu hỗ trợ.
Tại thời điểm xảy ra cháy, trong nhà có 3 thanh thiếu niên, bố mẹ không có nhà.
Do vụ cháy xảy ra vào lúc sáng sớm nên cả ba đều đã tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ hỏa hoạn, đại diện các sở ban ngành địa phương đã tới thăm hỏi.
Chia buồn động viên, hỗ trợ khoảng 170 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Để hạn chế tối đa thiệt hại thương vong khi có cháy xảy ra.